Trong bối cảnh còn hơn 10 ngày nữa, Anh sẽ chính thức rời khỏi mái nhà chung Liên minh châu Âu EU.
Nước này đang nỗ lực tìm kiếm các mối quan hệ thương mại mới nhằm bảo đảm bình ổn và tăng trưởng liên tục trong thời gian tới.
Theo kế hoạch, Anh sẽ đăng cai hội nghị thượng đỉnh đầu tư Anh châu Phi đầu tiên diễn ra tại London.
Thủ tướng Boris Johnson sẽ gặp 16 nhà lãnh đạo trong số 21 quốc gia châu Phi tham gia hội nghị.
Nhằm kêu gọi các mối quan hệ đầu tư sâu sắc hơn với các nước châu Phi.
Bộ Phát triển Anh nhận định tiềm năng kinh tế của châu Phi là rất lớn khi chiếm 8 trong số 15 nền kinh tế đang tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Và dân số có thể tăng gấp đôi lên hơn 2 tỷ người vào năm hai nghìn.
Theo số liệu của cơ quan xuất khẩu Anh, nước này đã đầu tư 2 tỷ bảng Anh, tương đương 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Cho các hoạt động xuất khẩu sang châu Phi của các công ty Anh trong vòng 2 năm qua.